Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa công bố hợp đồng dự án đường cao tốc Vân Đồn Móng Cái.
Theo hình thức đối tác công tư PPP, hợp đồng xây dựng kinh doanh chuyển giao BOT.
Hợp đồng này được ký kết giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh và liên danh bao gồm ba công ty.
Đây là dự án có tổng mức đầu tư hơn 11.100 tỷ đồng và nhà nước không tham gia góp vốn đầu tư.
Dự án đường cao tốc sẽ đi qua bốn huyện và thành phố Móng Cái thuộc tỉnh Quảng Ninh.
Có tổng chiều dài xây dựng là 80,2 km.
Dự kiến thời gian thực hiện hợp đồng là 20,39 năm, thời gian thu phí là 18,56 năm.
Mức giá sử dụng dịch vụ đường bộ được áp dụng cho 3 năm đầu đưa vào thu phí là 1.500 đồng một km.
Và 2.100 đồng một km tùy theo trọng tải và số ghế của xe khi lưu thông.
Mức tăng phí dịch vụ sử dụng đường bộ cho các năm tiếp theo tạm tính là 18% 3 năm.